Mở đầu cho an ninh ngày mới sáng nay sẽ là những thông tin thời tiết tại khu vực miền Trung.
Lúc này thì các lực lượng chức năng khu vực Bắc Trung Bộ đang căng mình khắc phục hậu quả.
Giúp đỡ bà con ở những vùng vẫn còn đang bị cô lập.
Và không biết cho đến ngày hôm nay thì lượng mưa tại khu vực này đã giảm chưa ạ chị Bích Liên?
Chị Thu Hương cũng như là quý vị khán giả, lượng mưa đến thời điểm này tại khu vực Bắc Trung Bộ thì đã giảm rõ rồi ạ.
Chỉ còn những cơn mưa rào ngắt quãng và lượng không nhiều, chỉ từ khoảng 20 đến 40 mm.
Nhưng mà đáng quan ngại là nhiều vùng trũng thấp ở Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn trong tình trạng ngập lụt.
Tại vùng rốn lũ xã Thanh Xuân, huyện Thanh Chương, Nghệ An còn ngập sâu từ 1 đến 2 mét và nhiều khu vực dân cư bị chia cắt.
Người dân trong vùng di chuyển chủ yếu bằng thuyền bởi lũ rút rất chậm.
Mực nước sông Cả và sông Lam dự báo đến 1 giờ sáng nay thì chỉ xuống được từ 6 đến 10 cm so với đầu giờ chiều qua.
Vẫn gần mức báo động 2 và với tốc độ rút chậm này thì ngập lụt tại các huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Quỳnh Lưu, Đô Lương, Hưng Nguyên sẽ phải mất từ 3 đến 5 ngày nữa thì mới rút hẳn ạ.
Hy vọng là mưa sẽ ngừng hẳn và nước lũ sẽ sớm rút để công tác khắc phục thiệt hại được đẩy nhanh hơn và bà con nơi đây cũng sẽ sớm ổn định cuộc sống.
Cảm ơn biên tập viên Bích Liên về những thông tin thời tiết vừa rồi.